Ngày 10 tháng 8, đoàn công tác của Bộ Công an đã đến phúng viếng, thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình đồng chí Phạm Minh Tú, công an viên thôn Tân Thịnh, xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khi đang giúp dân chống lũ.
Tại đây, đoàn công tác đã kính cẩn thắp hương và dành một phút mặc niệm tưởng nhớ, biết ơn và tiễn biệt đồng chí Phạm Minh Tú.
Trước anh linh của đồng chí Phạm Minh Tú, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, đoàn công tác đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến toàn thể gia quyến, đồng thời đọc toàn văn thư thăm hỏi của lãnh đạo Bộ Công an tới gia đình đồng chí Tú và trao tặng 20 triệu đồng của Bộ hỗ trợ giúp gia đình lo tang lễ cho đồng chí Phạm Minh Tú.
Trước đó, trong lúc giúp người dân chống lũ, đồng chí Phạm Minh Tú đã bị trượt chân và bị nước nhấn chìm. Mặc dù được lực lượng và người dân nỗ lực tìm kiếm, nhưng khi được tìm thấy thì đồng chí Phạm Minh Tú đã tử vong.